Dịch viêm đường hô hấp cấp COVID-19 được coi như là một lực đẩy để xây dựng các trung tâm đô thị phát triển hơn, đáng sống hơn.
Đây là khuyến cáo được Liên Hợp Quốc đưa ra trong báo cáo công bố ngày hôm qua 31 tháng 10.
Khoảng 60% dân số toàn cầu sẽ sinh sống tại các đô thị vào năm 2030, tăng 4% so với mức hiện nay.
Bài học thành công trong việc khống chế dịch tại các thành phố lớn như Seoul, Singapore và Tokyo.
Cho thấy tình trạng đông đúc có thể khiến virus SARS-CoV-2 lây lan.
Do đó, mạng lưới C40 gồm các thành phố đi đầu trong hành động chống biến đổi khí hậu.
Đang ủng hộ mô hình thành phố 15 phút, nơi người dân có thể tới đích đến trong vòng 15 phút.
Bằng cách đi bộ, đạp xe hay sử dụng giao thông công cộng.
Chính vì vậy, các nhà hoạch định chính sách cần lên kế hoạch hiệu quả.
Nhằm xây dựng các thành phố xanh hơn, nhỏ gọn hơn nhằm cải thiện cuộc sống cho người dân.